Cùng với cả nước, mỗi địa phương, mỗi người dân đều có những cách để cùng chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và mới đây tại Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, một việc làm nhỏ nhưng mang ý nghĩa lớn của người dân nơi đây được cộng đồng quan tâm.
Đó chính là việc thu nhặt khẩu trang cũ để tiêu hủy.
Từ ngày 4 tháng 2 đến nay, mỗi ngày ông Nguyễn Văn Thanh đều đi nhặt khẩu trang ở khắp các con đường ngõ hẻm ở thành phố Sa Đéc như thế này.
Những ngày đầu, số lượng khẩu trang ông nhặt để tiêu hủy lên tới hàng nghìn cái.
Tuy nhiên hiện nay đã giảm nhiều. Dù là hiện tại chưa có cái virus ở cái địa phương mình, nhưng mà đây là cũng là cái cách để mình phòng ngừa trước. Chứ nếu mà khi.
Việc làm nhỏ nhưng đầy ý nghĩa của ông Nguyễn Văn Thanh đã góp phần bảo vệ môi trường, hạn chế mầm bệnh lây lan.
Làm cho thành phố xanh sạch đẹp và hơn hết là đã tác động mạnh mẽ đến ý thức của nhiều người dân trên địa bàn. Trong cái tình hình dịch bệnh của là cả nước chúng ta là.

Trong mùa dịch, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã trao bằng khen đột xuất về gương người tốt việc tốt cho ông.